Sang ngày mai trời vẫn có lúc nắng lúc mưa nên nhiệt độ cao nhất ngày mai ở khu vực này phổ biến trong khoảng ba mươi ba mươi ba độ, có nơi trên 33 độ.
Ở các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, diện mưa và cường độ mưa phổ biến ít hơn với nền nhiệt độ cao nhất ngày mai phổ biến giảm nhẹ xuống còn 30 cho tới 33 độ.
Với điều kiện thời tiết như vậy thì khả năng cao có thể xảy ra tố lốc và gió giật mạnh bất cứ lúc nào.
Ở các tỉnh ven biển Bắc Trung Bộ, do tác động của vùng hội tụ gió Tây Nam.
Nên trong giai đoạn đêm nay và chiều tối mai ở khu vực này sẽ xuất hiện mưa rông ở diện dài rác.
Trong cơn rông cũng có nguy cơ cao xảy ra các hiện tượng thời tiết cực đoan như gió giật mạnh.
Ban ngày thì đời gió Tây Nam vẫn gây ra hiệu ứng gió phơn trên hầu khắp các tỉnh thành ở ven biển Trung Bộ.
Vì vậy, ở các tỉnh thành từ Thanh Hóa trở vào cho tới tận Khánh Hòa vẫn xảy ra tình trạng nắng nóng.
Với nền nhiệt độ cao nhất ngày mai phổ biến trong khoảng ba mươi năm cho tới 37 độ, có nơi còn trên 37 độ.
Riêng chỉ có khu vực Ninh Thuận đến Bình Thuận có nền nhiệt độ mát mẻ hơn.
Khi nhiệt độ cao nhất ngày mai ở đây chỉ duy trì ở ngưỡng là 31 cho tới 34 độ.
Tây Nguyên và Nam Bộ chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam có cường độ trung bình.
Nên đêm nay và chiều tối mai, trên cả hai khu vực này xảy ra mưa rông ở mức độ giải rác.
Ban ngày mưa gián đoạn và có nắng xuất hiện đan sen.
Nên nhiệt độ ngày mai trên cả hai khu vực này phổ biến ít thay đổi so với ngày hôm nay.
Nam Bộ phổ biến ngày mai trong khoảng hai mươi chín cho tới 32 độ.
Còn Tây Nguyên mức nhiệt là 28 cho tới 31 độ.
Chuyển sang thông tin thời tiết biển, khu vực huyện đảo Hoàng Sa có mưa rào rải rác.
Và có nơi có rông ở phía đông bắc, tầm nhìn xa trên 10 km.
Giảm xuống còn 4 đến 10 km trong mưa, gió Tây Nam cấp 4, cấp 5.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh, nhiệt độ là 27 cho tới 31 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa không mưa, tầm nhìn xa trên 15 km, gió Tây Nam cấp 4, cấp 5.
Và nhiệt độ là 27 cho tới 32 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.